Trong 3 tháng đầu năm 2024, số thuế giá trị gia tăng được giảm theo nghị quyết số 110/2013 của Quốc hội đạt gần 11.500 tỷ đồng.
Như vậy, trong 6 tháng đầu năm 2024, dự kiến số thu giảm khoảng 23.488 tỷ đồng.
Chính sách có những tác động tích cực đến doanh nghiệp.
Tuy nhiên, quý 1 vừa qua, chứng kiến số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường tăng 22,8% so với cùng kỳ.
Cho thấy kinh tế có nhiều biến động, khó khăn vẫn hiện hữu.
Việc tiếp tục gia hạn chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng đã được đề xuất trong bối cảnh này.
Để tiếp tục kích cầu tiêu dùng, sản xuất kinh doanh.
Ở trong nước, mặc dù nhiều ngành lĩnh vực tiếp tục xu hướng phục hồi và có triển vọng tích cực.
Nhưng khó khăn, thách thức nhiều hơn thời cơ, thuận lợi.
Tổng cầu tiêu dùng trong nước được xem là một động lực quan trọng để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Do vậy cần tiếp tục có giải pháp về chính sách tài chính.
Để thúc đẩy tổng cầu tiêu dùng trong nước.
Trong đó nhiều ý kiến khuyến nghị tiếp tục giảm 2% thuế giá trị gia tăng.
Tôi cũng rất mong là cái chính sách này sẽ được tiếp tục kéo dài đến hết năm 2024.
Vì rõ ràng trong năm 2024 thì thế giới vẫn đang có rất nhiều những cái biến động.
Và đặc biệt là cái biến động về địa chính trị.
Chính vì vậy cho nên là nền kinh tế có thể tiếp tục có những bất ổn.
Và nếu chúng ta tiếp tục kéo dài chính sách này.
Thì cũng một phần hỗ trợ doanh nghiệp ổn định hơn trong cái việc phục hồi sản xuất kinh doanh.
Việc áp dụng chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng cho 6 tháng cuối năm 2024.
Giảm thu khoảng 24 tỷ đồng, tức khoảng 4 tỷ đồng một tháng.
Trong đó giảm ở khâu nội địa dự kiến là 2,5 nghìn tỷ đồng một tháng.
Và giảm ở khâu nhập khẩu là khoảng 1,5 tỷ đồng một tháng.
Dù giảm thu ngân sách nhà nước, nhưng đây được xem như là sự đồng hành của chính phủ.
Với doanh nghiệp để kích cầu tiêu dùng sản xuất.
Việc giảm thuế giá trị gia tăng 2% là một.
Gói giải pháp có thể nói rằng là hiệu quả nhất trong tất cả các gói giải pháp về thuế.
Là sự hy sinh và sự sẻ chia của nhà nước ạ.
Từ vì nhà nước đã, chính phủ đã nhường cái thuận lợi cho doanh nghiệp.
Để doanh nghiệp có điều kiện là giảm giá bán để tăng sản phẩm.
Và người tiêu dùng được mua nhiều sản phẩm hơn.
Nhưng ngân sách nhà nước sẽ bị mất đi một khoản.
Nhưng mất đó là mất trước mắt.
Còn sau khi vòng 2, doanh nghiệp sẽ phục hồi sản xuất kinh doanh, vượt qua khó khăn.
Mặc dù có nhiều ý kiến đồng tình với việc tiếp tục.
Gia hạn chính sách giảm thuế giá trị gia tăng trong 6 tháng cuối năm 2023.
Nhưng một số chuyên gia cũng lo ngại đến việc giảm ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng tới kế hoạch thu chi ngân sách đã đặt ra từ đầu năm.
Mặt khác, chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2.
Cũng mới chỉ dừng lại ở một số ngành nghề theo quy định.
Vì vậy, một số lĩnh vực đáng quan tâm chưa được hưởng chính sách này.
Chúng ta thấy rằng là những cái hộ kinh doanh hay là bây giờ.
Kể cả những cá nhân kinh doanh online qua mạng rất là phổ biến.
Thì mặc dù người ta cũng.
Vẫn phải chịu cái thuế VAT.
Nhưng mà cái thuế VAT đấy lại là tính một cách gọi là tương đối.
Trên cái tổng doanh thu và được trên cơ sở thỏa thuận.
Tính thỏa thuận với lại các cái chính quyền địa phương.
Hoặc là cơ quan thuế ở địa phương.
Chính vì vậy mà cái việc mà giảm 2% thuế VAT.
Nó không lan tỏa đến những cái đối tượng kinh doanh này.
Cũng như là những cái đối tượng khách hàng.
Mà đặc biệt là những đối tượng khách hàng của những hộ kinh doanh.
Hay là cá nhân kinh doanh qua mạng.
Việc giảm thuế giá trị gia tăng đã tác động tích cực.
Đến tiêu dùng và sản xuất trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, vẫn còn những vướng mắc cần phải khắc phục.
nếu tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp gặp vướng mắc và khó khăn.
Trong việc tra cứu mã ngành kinh doanh.
Khi nhập khẩu hàng hóa nguyên vật liệu.
Quá trình kê khai thuế, áp thuế trong kế toán.
Cũng làm các doanh nghiệp lúng túng.
Chúng ta cũng thấy là cái sự bất cập hay là cái sự phức tạp.
Trong việc là tính toán những cái mặt hàng hoặc là dịch vụ.
Trong cái diện được miễn hay là không được miễn thuế.
VAT cũng như là cái quá trình mà các cái doanh nghiệp.
Người ta thực hiện cái việc là hoàn trả thuế VAT.
Cho các cái doanh nghiệp chẳng hạn.
Thì tất cả những yếu tố đấy tôi cho rằng là.
Bản thân cái chính sách về thuế VAT thì rất là tốt.
Tuy nhiên là trong quá trình thực tiễn.
Hoặc là qua quá trình thực thi.
Nó cũng có rất là nhiều những cái bất cập.
Chính sách giảm thuế giá trị gia tăng.
Là chính sách hỗ trợ của nhà nước đối với người dân.
Và có tác động rất lớn tới các doanh nghiệp.
Tạo đà phát triển.
Việc đề xuất tiếp tục giảm 2% thuế giá trị gia tăng.
Trong 6 tháng cuối năm nhận được nhiều sự ủng hộ.
Song để việc đưa chính sách vào thực tế.
Thực thi hiệu quả hơn, cần có thông tư hướng dẫn.
Rõ ràng, có những chương trình cập nhật.
Chính sách thuế, giải đáp cụ thể.
Các trường hợp của doanh nghiệp.
Để quá trình thực hiện chính sách mới được kịp thời.
Thiết thực và hiệu quả, đáp ứng kỳ vọng.
Về một quyết sách đúng đắn hỗ trợ doanh nghiệp.
Và người dân.